Giám đốc cơ quan tình báo nước ngoài của Anh Alex Younger vừa cảnh báo tổ chức nhà nước Hồi giáo.
Is tự xưng tại Syri đang âm mưu tấn công Anh và các đồng minh phương Tây.
Theo giám đốc cơ quan tình báo nước ngoài của Anh Alex Younger, Anh đang phải đối mặt với mối.
Đe dọa khủng bố chưa từng có, với 12 âm mưu tấn công đã bị phát hiện và chặn đứng kể từ tháng 6.
Năm 2013. Ông nhấn mạnh Anh cũng như các đồng minh phương Tây không thể an toàn trước các mối.
Đe dọa bắt nguồn từ Syri trừ khi cuộc nội chiến tại quốc gia Trung Đông này kết thúc.
Ông Younger cũng đã nhiều lần đề nghị hợp tác tình báo với Mỹ và các cường quốc trong Liên minh.
Châu Âu EU kể từ khi người dân Anh bỏ phiếu quyết định rời khỏi EU và tỷ phú bất động sản.
Donald Trump đắc cử Tổng thống Mỹ.